Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh và công an các phường trên địa bàn.
Vừa phối hợp kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sinh Han trên đường Tôn Đức Thắng.
Để giả soát hoạt động tài chính tại công ty này.
Rất đông cảnh sát có mặt để kiểm tra và ghi lời khai các nhân viên của công ty Shinhan.
Liên quan đến hoạt động cho vay.
Đây là động thái của công an quận 1 trong đợt kiểm tra và giả soát các công ty tài chính có trụ sở trên địa bàn.
Ngoài ra thì Công an tp Hồ Chí Minh và các quận huyện thành phố Thủ Đức đang tiếp tục đẩy mạnh rà soát.
Xử lý sai phạm tại các công ty tài chính, thu hồi nợ trên địa bàn thành phố.
Trốn thuế thu nhập doanh nghiệp với số tiền là hơn 3,5 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Nhung trú tại thành phố Long Khánh là giám đốc của công ty THM.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Kết quả điều tra xác định.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2015, công ty do bà Nhung làm giám đốc.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho thuê thửa đất với tổng diện tích gần 31.000 m2.
Tại thành phố Biên Hòa để đầu tư điểm du lịch sinh thái.
Thời hạn thuê đất là 50 năm cho đến hết ngày 24 tháng 7 năm 2025.
Sau khi được giao đất, công ty đã không triển khai bất cứ hạng mục nào của dự án đầu tư.
Ngày 30 tháng 4 năm 2018, công ty THM ký hợp đồng chuyển nhượng.
Quyền sử dụng đất cho công ty cổ phần vận tải giao nhận và thương mại QCH.
Do ông Nguyễn Ngọc Huyện làm tổng giám đốc, có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã xác định.
Công ty THM do bà Nhung làm giám đốc đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Trưởng công an tp Huế đã tặng thư khen cho bà Nguyễn Thị Tuyết Nhung.
Trú tại phường Hương Long và ông Trương Đình Hà, trú tại phường Xuân Phú.
Đã có nghĩa cử cao đẹp nhặt được của rơi mang đến công an trình báo.
Khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 5, anh Điền Văn Bắc, chú tại tỉnh Nghệ An.
Đến Huế tham quan du lịch không may đánh rơi túi xách.
Bên trong có hai điện thoại tại quán nước giải khát của bà Nhung.
Không tham của rơi, bà Nhung nhanh chóng trình báo công an phường Hương Long.
Đến 15 giờ cùng ngày, công an phường Hương Long xác định người đánh rơi.
Và trao trả lại tài sản.
Trước đó, ông Trương Đình Hà nhặt được một điện thoại trước địa chỉ nhà của mình.
Ông mang đến công an phường Xuân Phú trình báo.
Ngay sau đó thì công an phường Xuân Phú đã trao trả lại tài sản cho người đánh rơi.
Nghĩa cử cao đẹp của ông Nhung và ông Hà đã giúp cho lực lượng công an.
Nhanh chóng tìm được tài sản của người đánh rơi.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về Huế, du lịch Huế.
Và lan tỏa hình ảnh đẹp trong cộng đồng.
Thưa quý vị, từng vướng vào vòng lao lý mang trên mình án tích.
Những cuộc đời lầm lỡ sau khi trở về địa phương.
Rất cần sự động viên, giúp đỡ và chia sẻ từ cộng đồng.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau một năm triển khai mô hình.
Mỗi chỉ huy kèm một người chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng.
Đến nay, công an cơ sở đã tổ chức gần 2.000 lượt thăm hỏi.
Các buổi tuyên truyền pháp luật, hỗ trợ 162 trường hợp vay vốn khởi nghiệp.
Nhờ sự tận tâm giúp đỡ của mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Tương lai của những người hoàn lương dường như tươi sáng hơn.
điểm di xe của lực lượng công an
Lực lượng an ninh cơ sở công an phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Đây là mô hình giúp đỡ tạo thu nhập ổn định mỗi tháng từ 2 đến 3 triệu đồng.
Cho thành viên bảo vệ dân phố, dân phòng và những người hoàn lương.
Được quan tâm tạo điều kiện, em Nguyễn Ngọc Tuấn Khanh.
Từ người từng vi phạm pháp luật dần trở thành một công dân tích cực.
Tham gia các hoạt động phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hiện tại thì em cũng đang đi học nghề.
Ngoài thời gian em học nghề thì em có xuống đây nghỉ xe.
Ở đây cũng có tạo điều kiện cho em, dành thời gian cho em để em có công ăn việc làm.
Em có một số tiền để em học bươn chải học nghề.
Một năm hoạt động, mô hình này đã giúp đỡ tạo việc làm cho 14 thanh thiếu niên.
Có nguy cơ cao vi phạm pháp luật.
Trường hợp tái hòa nhập cộng đồng trong diện quản lý của công an phường.
Gần như là họ không có ý định cũng như không có những cái cơ hội để tái phạm.
Bên cạnh đó họ tích cực tham gia phong trào quần chúng.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương, tích cực tham gia tuần tra kiểm soát.
Và tích cực tham gia những hoạt động phát động phong trào.
Và xây dựng phong trào an ninh Tổ quốc ở tại cơ sở rất là tích cực.
Đây là có thể thấy chuyển biến rất mừng.
Còn đây là công việc hàng đêm của anh Nguyễn Hữu Sơn.
Dân phòng cơ động phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Là thành viên của tổ tuần tra 8394, Sơn tích cực tham gia bắt giữ các đối tượng tội phạm.
Và đạt được nhiều thành tích.
Ít ai biết rằng Sơn từng có quãng thời gian lầm lỗi.
Thời gian trở về địa phương cũng gặp nhiều khó khăn nếu không có sự hỗ trợ từ công an phường.
Em thấy áp lực lắm em.
Lúc em mới về có nhiều người sống mà họ nhìn em, họ kiểu như họ lơ, họ né. Em.
Mà em kêu là em về cái em cố gắng tham gia vô lực lượng 87 4.
Là em thấy trừ hàng số họ nhìn em với ánh mắt khác lắm.
Nhờ mấy anh công.
Rồi.
Kèm kẹp cho vô làm ở phường.
nói chung là người mẹ có vẻ bằng đây nhìn đây có vẻ yên tâm hơn ngủ được hơn

Yên tâm hơn, ngủ được hơn. Một phần thì nhận được cái khang thì nói chung cũng thấy con mình cũng trưởng thành được chút.
Thêm một người hoàn lương có công việc ổn định.
Sẽ có phần hạn chế tình hình tái vi phạm và vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, thực tế công tác tái hòa nhập cộng đồng là cả quá trình đầy khó khăn.
Phức tạp và lâu dài.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thực sự tâm huyết, kiên trì mới có thể giúp đỡ họ.
Từ bỏ mặc cảm, sống chan hòa với cộng đồng.
Và cũng chính sự tận tâm đó giúp họ thắp lên niềm tin về một cuộc sống mới.
Liên quan đến các trường hợp ngộ độc botulinum do ăn giò lụa từ người bán dạo.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian gần đây.
Đến nay đã có 5 trường hợp nhập viện, trong đó có 3 trẻ.
Đang nằm điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 và hai trường hợp là người lớn đang điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy.
Điều đáng lo ngại là các bệnh viện khu vực phía Nam không còn thuốc giải độc đặc hiệu.
Nên là các bác sĩ chỉ có thể điều trị hỗ trợ, chủ yếu là nuôi dưỡng và thở máy.
Cũng liên quan đến sự việc vào chiều ngày 20 tháng 5, ông Nguyễn Văn Khuôn.
Trưởng phòng y tế tp Thủ Đức cho biết, người bán dạo lấy giò lụa từ một cơ sở sản xuất giò lụa.
Hoạt động chui ở phường Trường Thọ, tp Thủ Đức. Tuy nhiên, qua kiểm tra.
Cơ sở sản xuất giò lụa này hoạt động gần 2 tháng và đây là cơ sở hoạt động chui, không có giấy phép, không biểu hiện.
Hiện cơ quan chức năng đã lấy mẫu giò lụa tại cơ sở này để mang đi xét nghiệm và đang chờ kết quả.
Đồng thời yêu cầu cơ sở này đóng cửa và ngừng hoạt động ngay.
Thưa quý vị, tại xã Hàm Phú, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Vừa xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến 4 học sinh lớp 5 tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 5.
Một nhóm học sinh rủ nhau đi tắm kênh tại khu vực kênh sông Quao, huyện Hàm Thuận Bắc.
Không may bị nước cuốn trôi, đuối nước.
Lúc xảy ra sự việc thì các bạn trong nhóm hô hoán kêu cứu, nhưng khi người dân đến cứu thì không kịp.
Đến tối ngày 20 tháng 5, thi thể của bốn em đã được tìm thấy và đưa về gia đình lo hậu sự.
Bốn học sinh đuối nước là nữ đang học lớp 5 trường tiểu học Hàm Phú 1.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đặng.
Trường Nhật, 33 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Bá Kiên, 26 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra, ngày 22 tháng 12 năm 2022, sau khi đã uống rượu tại nhà.
Nhật đi đến một quán nhậu ở đường Giải Phóng, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để nhậu tiếp với đám bạn.
Tại đây Nhật phát hiện anh Kiên đang ngồi bàn bên cạnh và có nhìn mình.
Nghĩ anh Kiên nhìn đểu, Nhật đã dùng dao chém anh Kiên.
Rất may anh Kiên được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
nhưng vết đâm thủng phổi với tỷ lệ thương tật là 25.
1.000 viên ma túy tổng hợp methamphetamine vừa bị công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ kiểm tra bắt quả tang tại.
Tại địa bàn phố Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Ngày 12 tháng 5, Hoàng Văn Hà sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La.
Bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy với mục đích để bán.
Vật chứng thu giữ là 1.000 viên nén khối lượng 92,013 gam metafetamin và một số giấy tờ tùy thân mang tên Hoàng Văn Hà.
Theo đó, Hà khai nhận cùng Lò Văn Trơ sinh năm 1985, trú tại tỉnh Điện Biên mua về để bán.
Cùng ngày, Lò Văn Trơ cũng bị bắt giữ khẩn cấp và khai nhận mua ma túy của Lò Văn Sơn.
Sinh năm 1994, trú tại tỉnh Điện Biên.
Khám xét chỗ ở của Sơn, cơ quan công an đã thu giữ 14.
Viên nén màu hồng. Theo Sơn khai nhận, đó là ma túy.
Liên quan đến các trường hợp ngộ độc botulinum do ăn giò lụa từ người bán dạo xảy ra trên địa bàn.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian gần đây, đến nay đã có 5 trường hợp nhập viện.
Trong đó thì có 3 trẻ đang nằm điều trị tại bệnh viện Nhi Đồng 2 và 2 trường hợp là người lớn đang điều trị.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy. Điều đáng lo ngại là các bệnh viện khu vực phía Nam không còn thuốc.
Giải độc đặc hiệu nên các bác sĩ chỉ có thể điều trị hỗ trợ chủ yếu là nuôi dưỡng và thở máy.
Cũng liên quan đến sự việc chiều ngày 20 tháng 5, ông Nguyễn Văn Khuôn, trưởng phòng y tế thành phố Thủ Đức cho biết.
Người bán dạo lấy giò lụa từ một cơ sở sản xuất giò lụa hoạt động chui ở phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức.
Tuy nhiên, qua kiểm tra cơ sở sản xuất giò lụa này hoạt động gần 2 tháng và đây là cơ sở hoạt động chui.
Không giấy phép, không biển hiệu. Hiện cơ quan chức năng đã lấy mẫu giò lụa tại cơ sở này để mang đi xét nghiệm.
Và đang chờ kết quả, đồng thời yêu cầu cơ sở này đóng cửa và ngừng hoạt động ngay.